Nhà chức trách hàng hải Singapore nhận được thông tin về vụ việc một hành khách bị mất tích.
Sau khi rời khỏi du thuyền hạng sang ở eo biển Singapore vào sáng ngày 31 tháng 7.
Chiến dịch tìm kiếm vẫn đang được tiếp tục.
Thông báo của cơ quan hàng hải và cảng biển Singapore MPA tối ngày 31 tháng 7 cho biết.
Một hành khách trên du thuyền hạng sang Spectrum of the Seas đã rơi xuống eo biển Singapore.
Khi du thuyền đang trên hành trình tới đảo quốc sư tử.
Theo MPA, Trung tâm Điều phối Cứu hộ Hàng hải Singapore MRCC Singapore nhận được thông tin.
Về vụ việc vào khoảng 7 giờ 50 phút sáng ngày 31 tháng 7 và ngay lập tức phát thông báo an toàn hàng hải.
Cho các tàu ở eo biển Singapore và các tàu ở cảng để theo dõi người mất tích.
Yêu cầu báo cáo bất kỳ trường hợp nào được phát hiện cho MRCC Singapore.
Chiến dịch tìm kiếm hiện vẫn đang được tiếp tục.
Spectrum of the Sea được ví như một lâu đài trên biển với 2.137 phòng.
và có thể phục vụ các tàu ở eo biển singapore
819 hành khách với 16 tầng, 4 bể bơi và 10 bể sục ngoài trời.